Thưa quý vị, Nghị quyết 128 hướng dẫn tạm thời thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 mà chính phủ mới ban hành đã đáp ứng mong mỏi của tất cả người dân.
Trong bối cảnh cả nước bắt đầu lộ trình thích ứng an toàn, kiên trì thực hiện mục tiêu kép và phấn đấu đưa cả nước sang trạng thái bình thường mới trong năm nay.
Thì một sự chỉ đạo thống nhất để các ngành, các địa phương cùng phối hợp nhịp nhàng là điều hết sức cần thiết.
Căn cứ vào nghị quyết 128 của Chính phủ, Bộ Y tế ngay lập tức đã xây dựng và ban hành hướng dẫn tạm thời chuyên môn y tế.
Làm căn cứ để các địa phương đánh giá mức độ dịch bệnh COVID-19.
Theo nghị quyết, có 4 cấp độ đánh giá mức độ dịch COVID-19 gồm cấp 1 nguy cơ thấp, cấp 2 nguy cơ trung bình, cấp 3 nguy cơ cao và cấp 4 nguy cơ rất cao.
Bộ Y tế đã dựa vào hướng dẫn của Tổ chức Y tế Thế giới để đánh giá 4 mức độ nguy cơ của dịch bệnh.
Để đưa ra các quy định.
Cụ thể, xác định và điều chỉnh cấp độ dịch bệnh COVID-19.
Theo đó, ba tiêu chí cấp độ của dịch gồm số ca mắc mới trên 100.000 người dân trong thời gian một tuần.
Độ bao phủ vaccine với người từ 18 tuổi và người trên 50 tuổi.
Tiêu chí đảm bảo về thu dung điều trị tại các cơ sở y tế các tuyến khi có dịch xảy ra.
Đồng thời yêu cầu các địa phương phải có kịch bản và các phương án phòng chống dịch.
Địa phương hoàn toàn có thể linh hoạt, chủ động để mà bổ sung các cái biện pháp cụ thể.
Cho phù hợp với tình hình thực tế tại địa phương.
Tuy nhiên là các cái quy định này thì không được trái với những cái quy định đã ở quy định tại nghị quyết 128.
Cũng như là không gây ách tắc giao thông, vận chuyển hàng hóa cũng như là sản xuất kinh doanh.
Cái thứ hai nữa là nếu mà các tỉnh thành phố thực hiện các cái biện pháp áp dụng mà cao hơn so với quy định tại nghị quyết.
Và áp dụng trên toàn tỉnh thì cần.
Cũng như là Thủ tướng Chính phủ. Nhiều ý kiến cũng cho rằng.
Nghị định 128 với những hướng dẫn cụ thể sẽ tạo thuận lợi cho các địa phương.
Trong việc thống nhất thực hiện, không tự ý đặt ra các chính sách trái ngược với quy định chung.
Trước đây mà một tỉnh có 2 3 ca nhiễm thì có thể cách ly toàn tỉnh.
Nhưng bây giờ thì chỉ có những cái địa điểm hẹp nào đó, thậm chí dưới cấp xã.
Khi có phát hiện ra các trường hợp ca nhiễm.
Mà có nguy cơ lây lan thì lúc đấy là mới phong tỏa ở cái diện hẹp hơn.
Cho nên là cái nhận diện dịch bệnh của chúng ta càng ngày càng cụ thể và chính xác hơn.
Và với một cái tinh thần đó là bảo đảm cái tính linh hoạt, an toàn, hiệu quả.
Đấy chính là cái chủ đề của cái nghị quyết 128, tôi cho đánh giá rất cao.
Để đảm bảo thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Cần chuẩn bị các nội dung cụ thể nhằm bảo đảm công tác y tế phục vụ phòng chống dịch covid mười chín theo từng cấp độ dịch.
Chúng ta đã tạo điều kiện cơ hội cho đi lại, tạo điều kiện cho những cái cơ hội để làm ăn kinh tế.
Nhưng mà chúng ta phải rất chặt chẽ trong những cái biện pháp thực hiện phòng bệnh.
Ví dụ như vấn đề khai báo y tế, ví dụ như vấn đề thực.
Mà làm sao khi mà giả sử mình có bị nhiễm thì mình cũng phát hiện được ngay.
Ngay sau khi Chính phủ ban hành nghị quyết 128.
Thành phố Hà Nội đã có những quy định mới để thích ứng trong tình hình mới.
Cho phép mở lại hàng loạt các hoạt động kinh doanh sản xuất.
Khi thấy các hoạt động xe buýt, xe taxi, các phương tiện mà do công cộng ở trên chở xe nhiều người ấy thì đã được hoạt động.
Việc đi xe buýt thì giúp cho mình rất thuận tiện cho mình, đảm bảo cho mình đi nó an toàn.
Nghị quyết 128 của Chính phủ được ban hành với quan điểm công tác phòng chống dịch vẫn là nhiệm vụ trọng tâm nhằm bảo vệ tối đa sức khỏe, tính mạng của nhân dân.
Và hy vọng trong giai đoạn bình thường mới, người dân thích ứng an toàn nhưng không chủ quan với dịch bệnh.